Nhân kỷ niệm 40 năm chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Và cùng nhân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng Pol Pot.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp ngài Tép Ngô.
Ủy viên Ban Thường vụ Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Phó Chủ tịch Thượng viện Campuchia, trưởng đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia.
Sang Việt Nam tham dự lễ kỷ niệm 40 năm ngày chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam.
Của Tổ quốc và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng.
ngày bảy tháng một năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín ngày bảy tháng một năm hai nghìn mười chín
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Thượng viện Campuchia Tép Ngon nhấn mạnh.
Campuchia tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày chiến thắng chế độ diệt chủng Pol Pot cùng dịp này.
Đây là thời điểm quan trọng để hai bên tuyên truyền sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân.
Nhất là thế hệ trẻ hiểu đúng về một giai đoạn lịch sử hai dân tộc đã cùng kề vai sát cánh.
Đấu tranh trong giai đoạn đầy khó khăn và gian khổ.
Đánh giá lịch sử của mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Không chỉ 40 năm qua mà đã có từ rất lâu.
Phó Chủ tịch Thượng viện Campuchia Tep Ngon đã chia sẻ về tình hình kinh tế xã hội Campuchia hiện nay.
Về việc Campuchia đang nỗ lực chuẩn bị tổ chức Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
APPF lần thứ 27 vào giữa tháng 1 năm 2019 tới tại Siem Reap.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Quốc hội Việt Nam hoan nghênh.
Và ủng hộ Quốc hội Campuchia tổ chức hội nghị APPF 27.
Khẳng định Quốc hội Việt Nam sẽ tham gia tích cực và sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm.
Cùng hợp tác để Campuchia tổ chức thành công sự kiện này.